Hiện nay bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra trên 37 tỉnh thành phố trong cả nước.
Không những ảnh hưởng về môi trường mà gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Để hạn chế dịch bệnh xảy ra, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Cần sớm quy hoạch lại ngành chăn nuôi lợn. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Tình hình dịch tả heo châu Phi hiện nay đã áp sát địa bàn thành phố, nhưng trước đó.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã triển khai các biện pháp cấp bách, huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, chú trọng thực hiện các.
Biện pháp an toàn sinh học, tiêu độc khử trùng nên không để tình hình dịch bệnh xảy ra.
Từ mùng 1 tháng 2 năm 2019 đến bây giờ chưa xảy ra.
Thì phải nói Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân và các sở ban ngành của thành phố.
Đã vào cuộc một cách rất quyết liệt, quản lý rất chặt chẽ, trong đó phải nói là giải quyết đồng bộ các giải pháp.
Hiện nay, chăn nuôi heo của thành phố được tập trung nhiều như ở huyện Củ Chi, huyện Bình Chánh.
Huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè, huyện Hóc Môn, v v.
Trong đó, nhiều trang trại chăn nuôi heo đã đầu tư mô hình chăn nuôi công nghệ cao, an toàn sinh học.
Đối với trang trại chăn nuôi thì chúng tôi rất là chặt chẽ trong các cái khâu phòng chống dịch.
Bây giờ là cái người lao động ở trong các cái trang trại này được cắm trại.
Và hàng tháng đó thì cái người lao động này mới được ra.
Và chúng tôi sát trùng, tiêu độc sát trùng hầu như là hàng ngày.
Không thể để tình trạng chăn nuôi nhỏ lẻ như hiện nay, một số tổng công ty chế biến thực phẩm, công ty xuất khẩu.
Đã kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần sớm quy hoạch lại ngành chăn nuôi heo.
Nhà nước làm sao phải quy hoạch lại cái nguồn giết mổ và làm sao phải đảm bảo được tất cả những điều kiện tiêu chuẩn.
Trong các cái trang trại chăn nuôi cũng như các điều kiện về dịch tễ thì mới lúc đó thì Việt Nam mới có khả năng để mà xuất khẩu được.
Để chuẩn bị đủ nguồn cung, hiện nay một số tổng công ty lớn như Tổng công ty Thương mại Sài Gòn, Sacha.
Công ty cổ phần Việt Nam Kỹ nghệ Súc sản Vissan đã xây dựng nhiều mô hình chăn nuôi tập trung ở các tỉnh.